Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres ngày 19 tháng 4 đã kêu gọi Nga và Ukraine ngừng bắn trong 4 ngày nhân tuần lễ phục sinh.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nêu rõ, Phục sinh lâu nay vẫn là lễ của sự hy vọng.
Song, năm nay, tuần lễ này đang bị mây đen của xung đột bao phủ và cuộc sống của hàng trăm nghìn người dân đang ở thế nghìn cân treo sợi tóc.
Theo ông, thỏa thuận ngừng bắn sẽ cho phép dân thường có thể sơ tán an toàn ra khỏi khu vực chiến sự, hỗ trợ việc đưa viện trợ nhân đạo tới các khu vực bị ảnh hưởng nặng nề nhất, đặc biệt là các thành phố Mariupol, Kherson, Donetsk và Luhansk.
Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc ngày 19 tháng 4 đã họp cập nhật tình hình người tị nạn Ukraine và tìm kiếm giải pháp nhân đạo trước mắt để hỗ trợ những người này.
Theo cơ quan này, vẫn còn hơn 13 triệu người đang bị mắc kẹt ở những khu vực chiến sự nguy hiểm.
Không thể sơ tán và cũng không tiếp cận được với viện trợ của cộng đồng quốc tế.
Công an thành phố Tây Ninh đang tạm giữ hình sự 4 đối tượng để điều tra làm rõ về hành vi tàng trữ, mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng này gồm Huỳnh Thế Nhớ, Võ Minh Trí, Nguyễn Văn Chính và Nguyễn Thị Lý lần lượt bị bắt trong các ngày mùng 3 tháng 4, mùng 10 tháng 4 và 17 tháng 4 trên địa bàn thành phố Tây Ninh. Khám xét trên.
Để giải quyết sự cố, các phương tiện đã được điều chỉnh di chuyển vào làn xe hai bánh.